Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 13 giờ ngày 17 tháng 7, vị trí tâm bão cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 480 km về phía đông đông nam, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 118 đến 133 km một giờ, giật cấp 15.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 km. Vị trí tâm bão lúc này trên vùng biển Quảng Ninh, Hải Phòng có xu hướng giảm cường độ với sức gió mạnh nhất cấp 9, giật cấp 12.
Đến 13 giờ ngày 19 tháng 7, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ từ 15 đến 20 km một giờ, đi sâu vào đất liền, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó tiếp tục suy yếu và tan dần.
Vị trí tâm bão lúc này trên đất liền khu vực phía Tây Bắc Bộ với sức gió giảm dưới cấp 6.
Do ảnh hưởng của bão số 1, từ gần sáng ngày 18 tháng 7, vùng ven biển khu vực từ Quảng Ninh đến Thái Bình có gió mạnh dần lên cấp 6, 7, vùng gần tâm bão cấp 8, 9, giật cấp 12.
Khu vực các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9.
Để chủ động ứng phó với bão số 1 có tên gọi là bão Talim, các địa phương ven biển nơi bão đi qua đã sẵn sàng các điều kiện vật chất, lực lượng chủ động trong mọi tình huống.
Theo báo cáo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, tính đến 6 giờ ngày 17 tháng 7 đã thông báo kiểm đếm hướng dẫn cho 52.188 tàu.
Trên 220 và 226.183 người biết diễn biến hướng đi của bão để chủ động di chuyển phòng tránh.
Hiện không còn tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Khu vực từ Quảng Ninh đến Nghệ An có 553 tàu biển và phương tiện thủy nội địa đang hoạt động.
Các phương tiện đã nhận được thông tin về bão số 1.
Tính đến 18 h ngày 16 tháng 7 tại Quảng Ninh, Hải Phòng còn tổng số 17.414 khách du lịch lưu trú trên các tuyến đảo.
Các tỉnh Quảng Ninh, Thái Bình, Nam Định dự kiến cấm biển từ 12.
H ngày 17 tháng 7, Hải Phòng dự kiến từ 21 h ngày 17 tháng 7.
Các địa phương khác tiếp tục theo dõi diễn biến của bão để xem xét quyết định phù hợp với tình hình thực tế.
Các địa phương đã giả soát phương án sơ tán dân tại các khu vực nguy hiểm và trên các lồng bè tròi canh nuôi trồng thủy sản.
Trong đó các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Ninh Bình dự kiến sơ tán khoảng 29.887 người.
Do ảnh hưởng của bão số 1 có tên gọi quốc tế là Talim.
Các hãng hàng không đã điều chỉnh kế hoạch.
Khai thác các chuyến bay trong ngày hôm nay.
Các hãng hàng không nhận định ảnh hưởng của bão số 1 có thể kéo dài.
Theo đó, hành khách đang có kế hoạch đến hoặc là đi từ các sân bay bị ảnh hưởng bởi bão số 1.
Thường xuyên theo dõi cập nhật tình hình thời tiết và các thông tin từ các hãng bay để nắm hành trình và thời gian khởi hành.
Các hãng hàng không cam kết sẽ thực hiện hỗ trợ hành khách trên các chuyến bay bị ảnh hưởng theo đúng chính sách.
Để ứng phó với bão số 1, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các đơn vị, cơ quan, tổ chức trực 24 trên 24 giờ.
Dự kiến hai sân bay Vân Đồn, Cát Bi sẽ nằm trong vùng ảnh hưởng của bão.
Hay sân bay Nội Bài, Thọ Xuân có thể bị ảnh hưởng của hoàn lưu bão, mưa lớn.
Cục Hàng không yêu cầu các cảng hãng hàng không, các cơ sở cung cấp dịch vụ có phương án điều chỉnh kế hoạch bay.
Hoặc thay đổi lịch bay cho phù hợp tại một số địa phương có ảnh hưởng trực tiếp của bão số 1 và đảm bảo tuyệt đối hoạt động bay.
Tiếp tục với những nội dung khác vào sáng ngày hôm nay.
Sau khi tạm dừng gần 2 tiếng đồng hồ, phiên tòa xét xử vụ án chuyến bay giải cứu tiếp tục ngày làm việc thứ 5.
Với phần công bố quan điểm luận tội và đề nghị mức án đối với 54 bị cáo của Viện Kiểm sát.
Theo đánh giá của Viện Kiểm sát, vai trò nhận hối lộ nhiều nhất trong vụ án là bị cáo Phạm Trung Kiên.
Đây là bị cáo có hành vi phạm tội đặc biệt nghiêm trọng, nhận hối lộ nhiều nhất, thủ đoạn trắng trợn.
Nên đề nghị hội đồng xét xử tuyên án tử hình.
Đối với nhóm các bị cáo xét xử về tội nhận hối lộ, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng.
Bị đề nghị tuyên án từ 12 đến 13 năm tù. Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự từ 18 đến 19 năm tù.
Nguyễn Thanh Hải, vụ trưởng vụ quan hệ quốc tế từ 7 đến 8 năm tù. Bị cáo Nguyễn Quang Linh.
Cựu trợ lý phó thủ tướng bị đề nghị tuyên án từ 7 đến 8 năm tù. Vũ Anh Tuấn.
Cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh từ 19 đến 20 năm tù.
Trong 24 bị cáo phạm tội đưa hối lộ, người bị đề nghị án phạt cao nhất là Lê Hồng Sơn.
Tổng giám đốc công ty Blue Sky từ 11 đến 12 năm tù. Còn Nguyễn Thị Thanh Hằng.
Phó Tổng Giám đốc công ty này, bị đề nghị tuyên từ 10 đến 11 năm tù.
Hai bị cáo còn lại bị đề nghị tuyên từ 12 tháng đến 11 năm tù.
Liên quan tới cáo buộc chạy án, bị cáo Nguyễn Anh Tuấn, cựu phó giám đốc Công an tp Hà Nội.
Bị đề nghị từ 6 đến 7 năm tù về tội môi giới hối lộ.
Còn bị cáo Hoàng Văn Hưng, cựu trưởng phòng 5 Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.
Bị đề nghị tuyên phạt từ 19 đến 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đang nợ nần thì nhận được đề nghị nhờ giúp chạy án cho đối tượng có hành vi giết người.
Thảo đã cầm gần 1,3 tỷ đồng rồi tiêu xài cá nhân.
Công an tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ đối tượng Ngô Tiến Thảo.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải Đức Thảo.
Vào ngày 11 tháng 5 năm 2000.
Năm 2022, do mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Hồng Long đã gây ra vụ án mạng rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Trong thời gian này, đối tượng Long đã liên hệ với Phạm Kiên Quyết nhờ chạy án.
Sau khi nhận lời giúp Long, Quyết đã liên hệ với Ngô Tiến Thảo nhờ chạy án cho Long.
Sau khi thương lượng về giá cả thông qua Quyết.
Bạn gái của Long đã ba lần chuyển tiền cho Ngô Tiến Thảo với tổng số tiền là 1,3 tỷ đồng.
Sau khi nhận tiền, Thảo khẳng định đã lo chuyện của Long êm xuôi.
Tuy nhiên sau đó Long vẫn bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh bắt giữ.
Từ lời khai của Quyết và các chứng cứ thu thập được, Công an tỉnh Lào Cai đã làm rõ hành vi phạm tội của Thảo.
Tại cơ quan công an, Thảo khai nhận không có khả năng cũng như là không có quan hệ với ai để chạy án.
Song do làm ăn thua lỗ lại đang nợ nần nên khi nghe Quyết đặt vấn đề, Thảo đã nảy sinh ý định phạm tội.
Thời gian gần đây trên địa bàn của tỉnh Ninh Thuận đã xảy ra những vụ việc thanh thiếu niên tụ tập.
Mang theo hung khí đi giải quyết mâu thuẫn, gây hoang mang lo lắng cho xã hội.
Nhiều vụ việc đã để lại những hậu quả nặng nề cho gia đình, nạn nhân và xã hội, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Do mâu thuẫn từ trước nên vào rạng sáng ngày 3 tháng 6 năm 2023.
Trịnh Công Sơn rủ 6 đối tượng khác đi tìm nhóm của Nguyễn Đắc Tiến, trú tại phường Đô Vinh để đánh trả thù.
Nhóm của Sơn đã cầm dao tự chế và kiếm nhật.
Đến khu vực phường Đô Vinh thì thấy Nguyễn Văn Thức, Nguyễn Văn Sinh là nhóm của Tiến.
Nên cả nhóm hô hoán và chạy theo xe để đuổi đánh.
Do bị tấn công và rượt đuổi chạy quá tốc độ.
Nên xe của Thức đã mất lái ngã xuống đường làm cho Sinh tử vong và Thức bị thương nặng nên tử vong ngay sau đó. Thì hai bạn đó lạng không.

Thì mới chạy lên thì Trịnh Công Sơn mới chém. Cầm cái gì chém? Kiếm Nhật. Trước đó vào đêm ngày 24 tháng 4 năm 2022, khi đang ngồi trong quán cà phê.
Nhóm của Nguyễn Phương Nam phát hiện nhóm thanh niên thường xuyên mâu thuẫn với nhóm của Nam.
nên nhóm Nam đã lấy dao đuổi đánh nhóm thanh niên kia.
Hậu quả làm Nguyễn Đức Hậu, chú thành phố Phan Rang, Tháp Chàm bị thương tật 34.
Đặc biệt trong quá trình chờ cơ quan chức năng xử lý, tối ngày 24 tháng 5 năm 2023.
Phạm Xuân Trí là một trong 6 đối tượng bị cơ quan công an áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đã rủ Võ Văn Anh Khoa mang theo hai con dao tự chế đi tìm Nguyễn Đức Hậu để trả thù.
Vì nghi ngờ nhóm của Hậu đã chặn đánh mình.
Khi đến nơi, không có Hậu ở nhà, Phạm Xuân Trí đã đập phá nhiều tài sản với tổng giá trị thiệt hại hơn 8 triệu đồng.
Cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam Phạm Xuân Trí.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Võ Văn Anh Khoa về hành vi hủy hoại tài sản. Thì các cái đối tượng mà thanh.
Thiếu niên hư này thì hoạt động gây án rất là manh động và các cái đối tượng này thường là sử dụng các cái hung khí như là dao, mác, rồi kiếm nhật, rồi là dao phong lợn, rồi là mò gậy. Và quá trình gây án này các đối tượng này là đa số là không có hiểu biết pháp luật. Thứ hai là cái độ tuổi đang còn nhỏ, cho nên là quá trình gây án rất là manh động và liều lĩnh. Bên cạnh đó, các thanh thiếu niên có hoạt động manh động và có tính chất côn đồ.
Thậm chí đe dọa và sẵn sàng chống trả lại lực lượng công an.
Điển hình như vụ việc vừa xảy ra vào khoảng 1 giờ ngày 6 tháng 3.
Khi lực lượng công an tổ chức truy bắt đối tượng truy nã Nguyễn Khánh Phong.
Đối tượng điều khiển xe mô tô chở Phong tông thẳng vào xe của lực lượng chốt chặn.
Còn Phong dùng dao bầu chống trả để tẩu thoát.
Khám xét ngôi nhà mà Phong và các đối tượng dùng làm nơi tụ tập có 12 cây mác.
Sáu dao tự chế, hai gậy sắt.
Tiếp tục truy xét, chín đối tượng khai nhận sau khi bỏ trốn.
Phong đã gọi một số đối tượng mang theo hung khí đi tìm lực lượng chức năng để trả thù.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân chính của tình trạng bạo lực ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Là do lối sống buông thả của bản thân cũng như sự thiếu quản lý giáo dục của gia đình phụ huynh.
Sự hạn chế hiểu biết pháp luật cũng là nguyên nhân khiến cho các đối tượng manh động, liều lĩnh khi gây án.

Nay, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, trưởng ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với các bộ ban ngành và các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ đến Nghệ An để triển khai các biện pháp ứng phó với cơn bão.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo, bão số 1 di chuyển phức tạp.
Và dự kiến đổ bộ vào đất liền từ Quảng Ninh đến Thái Bình vào chiều tối ngày 18 tháng 7.
Cơ quan khí tượng đặc biệt cảnh báo, hoàn lưu cơn bão rộng, phạm vi ảnh hưởng từ Bắc Bộ đến Nghệ An.
Và có khả năng gây mưa rất lớn sau bão kéo dài.
Tính đến 6 giờ sáng ngày 17 tháng 7, lực lượng chức năng đã thông báo kiểm đếm, hướng dẫn cho hơn 52.000 tàu.
Với khoảng 226.000 người biết diễn biến hướng đi của bão để chủ động trú tránh.
Hiện không còn tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Để chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại do cơn bão số 1 gây ra, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang yêu cầu các địa phương.
Các bộ ngành thực hiện nghiêm công điện của Thủ tướng Chính phủ và các công điện của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Có 4 điều cần lưu ý sau đây.
Thứ nhất là không chủ quan lơ là.
Cái thứ hai là phải chủ động linh hoạt.
Cái thứ ba là phối hợp tốt.
Phối hợp tốt trong cung cấp thông tin và trong ứng xử với từng việc cụ thể.
Và cái cuối cùng là chuẩn bị chu đáo nhất có thể.
Cơ bản thì mục tiêu của chúng ta là không để có thiệt hại về người và giảm thiểu đến mức tối đa thiệt hại về tài sản.
Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Hiện toàn bộ khách du lịch trên các đảo bị ảnh hưởng bởi bão số 1 đã nhận được thông tin và bắt đầu di chuyển về đất liền từ ngày 16 tháng 7.
Đối với khách có nhu cầu ở lại đảo, chính quyền địa phương chỉ đạo các doanh nghiệp du lịch tổ chức bố trí nơi lưu trú an toàn.
Tỉnh Quảng Ninh và thành phố Hải Phòng dự kiến cấm biển từ ngày 17 tháng 7.
Đối với khu vực miền núi, Ban chỉ đạo lưu ý các địa phương cần chủ động di rời, sơ tán dân tại khu vực ngập sâu, chia cắt, nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Chuẩn bị lực lượng phương tiện, trang thiết bị, nhu yếu phẩm theo phương châm 4 tại chỗ để sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống.
Từ ngày mai, bão số 1 sẽ gây gió mạnh mưa lớn diện rộng ở Bắc Bộ.
Các địa phương trong vùng bị ảnh hưởng đều ra công điện khẩn trương lên phương án ứng phó với bão số 1 đang tăng cấp.
Đối với thành phố Hải Phòng, hiện có 384 tàu du lịch đang hoạt động bình thường và sẽ về nơi neo đậu tránh trú khi có yêu cầu.
Trên biển hiện có 6.005 chiếc tàu cá các loại.
Trong đó, 221 trên 231 tàu xa bờ đã về nơi neo đậu tránh trú.
Đến thời điểm hiện tại, các địa phương và lực lượng vũ trang của tỉnh đã chuẩn bị lực lượng gồm 1.228 cán bộ chiến sĩ và lực lượng xung kích phòng chống thiên tai.
Ô tô các loại, 12 tàu, 32 xuồng, tất cả đều ứng trực tại các địa bàn được phân công, sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ.
Để chủ động ứng phó với cơn bão số 1, tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu các đơn vị địa phương giữ liên lạc thường xuyên với các phương tiện đang hoạt động trên biển.
Thông tin về vị trí và diễn biến của bão để chủ động kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn, không đi vào vùng nguy hiểm.
Đồng thời, chỉ đạo khẩn trương gia cố lồng bè nuôi trồng thủy sản và tổ chức đưa người từ các khu nuôi lên bờ.
Ưu tiên phụ nữ, người già và trẻ nhỏ lên trước và hoàn thành công việc này trước 16 h ngày 17 tháng 7.
Đồn biên phòng Cô Tô Quảng Ninh bắn pháo hiệu thông báo các chủ tàu thuyền tìm nơi trú ẩn an toàn, cảnh báo các tàu thuyền không ra khơi khi có mưa bão trên biển.
Tại Nghệ An, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh đã có công điện yêu cầu các sở ngành đơn vị địa phương.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, chuẩn bị phương án chẳng chống nhà cửa, rà soát các điểm trọng yếu, nguy cơ sạt lở, ngập úng để chủ động ứng phó, di rời người dân khi cần thiết.
Trong ngày 16 tháng 7 và sáng ngày 17 tháng 7, lực lượng chức năng sẽ tập trung liên lạc, kêu gọi các tàu thuyền đang đánh bắt trên biển vào nơi tránh trú an toàn.
Chuẩn bị lực lượng phương tiện theo phương châm 4 tại chỗ.
Các tỉnh Thái Bình và Nam Định cũng có công điện khẩn yêu cầu các cấp ngành thực hiện những biện pháp ứng phó trước khi bão đổ bộ như kêu gọi tàu thuyền ở khu vực nguy hiểm về nơi tránh trú an toàn.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Sáng nay, sau 2 ngày tạm nghỉ, phiên tòa xét xử vụ án chuyến bay giải cứu chuyển sang phần tranh tụng, Viện Kiểm sát luận tội và đề nghị mức án đối với 54 bị cáo.
Tuy nhiên, khi phiên tòa bắt đầu được ít phút thì chủ tọa thông báo tạm dừng phiên tòa để luật sư các bị cáo xuất trình chứng từ nộp tiền khắc phục hậu quả.
Theo hội đồng xét xử, việc cập nhật số tiền khắc phục hậu quả để cơ quan công tố có căn cứ đề xuất mức đề nghị phù hợp.
Theo dự kiến, vào sáng nay hội đồng xét xử sẽ kết thúc phần thẩm vấn, chuyển sang phần tranh tụng. Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án với các bị cáo.
Trong 54 bị cáo có 23 cựu quan chức bị cáo buộc nhận hối lộ, trong đó 18 người bị truy tố khung hình phạt tử hình.
Bị cáo buộc đưa hối lộ để được cấp phép chuyến bay giải cứu.
Những người còn lại bị cáo buộc môi rời hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị cáo bị cáo buộc đưa nhận hối lộ 515 lần với 165 tỷ đồng liên quan đến việc cấp phép chuyến bay giải cứu, chuyến bay combo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với Nguyễn Việt Phong.
Trú tại huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi tham mô tài sản.
Năm 2011, Nguyễn Việt Phong xin vào làm việc tại công ty cổ phần phân bón Mầm Xanh có địa chỉ tại huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Đến tháng 12 năm 2018, Phong được bổ nhiệm làm nhân viên kinh doanh tại thị trường thành phố Cần Thơ và các tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu và An Giang.
Từ năm 2018 đến tháng 3 năm 2023, với vai trò là nhân viên kinh doanh, lợi dụng vị trí nhiệm vụ được giao.
Nguyễn Việt Phong đã thu hồi công nợ của 14 khách hàng tại các tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu và thành phố Cần Thơ với tổng số tiền hơn 1,4 tỷ đồng.
Nhưng không giao nộp về công ty mà chiếm đoạt.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê vừa tiến hành khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Sĩ, trú tại phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Là thủ phạm chuyên đột nhập trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Theo đó, do không có việc làm ổn định nhưng lại muốn có nhiều tiền để ăn chơi và sử dụng ma túy.
Từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2023, Sĩ đã nhiều lần thực hiện hành vi đột nhập trộm cắp tài sản của người dân trên địa bàn thành phố.
Thủ đoạn của Sĩ là lợi dụng mua hàng tại các quán cà phê hay những địa điểm không có người trông coi.
Lúc người dân đi ngủ quên khóa cửa để lẻn vào và nhanh chóng thực hiện việc chiếm đoạt tài sản, phần lớn là điện thoại di động.
Qua làm việc, Sĩ thừa nhận từ tháng 3 năm 2023 cho đến thời điểm bị phát hiện đã thực hiện chót lọt 7 vụ trộm cắp tài sản với tổng giá trị trên 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, thay vì phải đến tận nơi để xem bói trực tiếp.
Cùng với sự phát triển của mạng xã hội thì dịch vụ xem bói online ngày càng nở rộ và thu hút được sự chú ý của cư dân mạng.